Thưa quý vị, số ca mắc COVID-19 vẫn đang tăng cao một cách chóng mặt trên khắp các tỉnh thành.
Đối mặt với tình trạng đó, y tế cơ sở đang quá tải do nhân lực thiếu hụt, công việc đang bộn bề.
Thậm chí có những nơi cả trạm y tế cùng là F.
Trạm y tế phường Thanh Xuân Bắc có 9 nhân viên y tế, phục vụ hơn 20.000 dân.
Mỗi ngày phường ghi nhận 200 đến 300 ca mắc covid mười chín.
Trong 9 nhân viên y tế, 3 người đã mắc COVID-19 và đang điều trị tại nhà.
Chỉ còn 6 nhân lực cùng các lực lượng hỗ trợ giải quyết các công việc chuyên môn và thủ tục hành chính cho hàng trăm bệnh nhân.
Bác sĩ Đặng Thu Huyền, trưởng trạm y tế cho biết, 6 nhân lực này đang làm là những F0 vừa khỏi bệnh.
Lực lượng mỏng mà công việc nhiều như vậy, chỉ trường hợp nặng mới được ở nhà, còn trường hợp triệu chứng nhẹ vẫn phải đi làm.
Những cán bộ này được bố trí phòng riêng, thực hiện các công việc không phải tiếp xúc với người dân.
Bản thân bác sĩ Huyền đang là F0 ngày thứ 6 nhưng vẫn còn khó thở, ho nhiều.
Tuy điều trị tại nhà nhưng trong ngày nghỉ chị vẫn phải giải quyết các công việc chuyên môn qua điện thoại.
Đến xã Tân Triều, huyện Thanh Trì, Hà Nội, xã này có hơn 40.000 dân.
Tuy nhiên sau Tết, số lượng người di biến động về đây lên đến 70.000 người.
Trạm chỉ có 9 nhân viên y tế, cũng đã có 2 người từng mắc COVID-19.
Nhân viên y tế của cả trạm làm ngày làm đêm thực hiện các công việc từ tiếp nhận thông tin f.
Tư vấn điều trị tại nhà, cấp giấy xác nhận.
Dương tính, ra quyết định cách ly, quyết định hoàn thành cách ly.
Với khối công việc như vậy, các nhân viên y tế cơ sở căng mình làm không hết việc.
Có những thời điểm 21 đến 22 giờ mới rời trạm về nhà.
Việc đã nhiều, lại thêm các thủ tục liên quan đến chế độ bảo hiểm xã hội.
Thủ tục hành chính khiến nhân viên y tế rất vất vả.
Gần đây, trạm y tế xã Tân Triều được hỗ trợ thêm 4 sinh viên tình nguyện của trường cao đẳng y tế.
Nhưng vẫn không giải quyết được hết lượng công việc này.
Chị Phượng bộc bạch, tuy đã có phần mềm quản lý F.
Sau khi cập nhật thông tin ca bệnh lên phần mềm.
Người bệnh phải có trách nhiệm khai báo sức khỏe qua phần mềm để nhân viên y tế theo dõi.
Tuy nhiên, rất ít người thực hiện theo quy định.
Mà phần lớn là gọi điện trực tiếp đến trạm y tế để được tư vấn sức khỏe.
Trách móc nhân viên y tế là bỏ bê, không quan tâm người bệnh.
Không chỉ xuất hiện ở hai trạm y tế kể trên, hiện tại vẫn còn tồn tại nhiều địa phương khác.
Y tế cơ sở cũng đang bị thiếu lực lượng trầm trọng do dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Các tỉnh thành cũng đã triển khai phần mềm quản lý f.
Nên mỗi người dân nên chủ động cập nhật cách thức hoạt động của phần mềm, tránh để y tế cơ sở bị quá tải.